Những thông tin về tình hình thời tiết chắc hẳn là điều mà quý vị quan tâm trong ngày đầu tuần này.
Thời tiết trong ngày hôm nay có gì đáng lưu ý không chị Dương Trang nhỉ?
Vâng, thưa chị Hiền Minh và quý vị khán giả thân mến, mưa nhỏ, mưa phùn, nồm ẩm và sương mù.
Sẽ vẫn còn tiếp diễn trong ngày hôm nay và nhất là về sáng và đêm ở các địa phương ven biển và đồng bằng thuộc khu vực Đông Bắc Bộ.
Do đó thì quý vị nhớ mang ô khi ra đường cũng như là di chuyển chậm, giữ an toàn giao thông khi mà trời nhiều sương mù.
Vâng, tuy có mưa nhỏ nhiều nơi nhưng hầu hết các khu vực trên cả nước nhiệt độ lại tương đối cao.
Tây Bắc Bộ đêm mưa vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng trên 35 độ C.
Bắc Trung Bộ đêm mưa rào và rông vài nơi, sáng sớm sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Ban ngày trời nắng, có khu vực nắng nóng.
Trong khi đó thì vùng núi phía Tây của Trung Trung Bộ, Tây Nguyên thì cũng có nơi nắng nóng.
Nam Bộ thì nắng nóng diện rộng, nhiệt độ cao nhất ở miền Đông Nam Bộ có nơi trên 37 độ C.